Nhằm lựa chọn hướng đi phù hợp cho nông nghiệp vùng Tây Bắc, ngày 23 tháng 11 tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo nghiên cứu và phát triển nông nghiệp Tây Bắc do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Tổ chức Nghiên cứu Nông nghiệp Quốc tế Úc tổ chức.
Tây Bắc là vùng sở hữu nguồn tài nguyên thiên nhiên giàu có, đất đai phì nhiêu và khí hậu đa dạng, có điều kiện để phát triển nông lâm nghiệp, du lịch và hình thành các vùng sản xuất hàng hóa tập trung như cây ăn quả, chè, cà phê, rừng nguyên liệu giấy, cây dược liệu.
Tuy nhiên, vùng này lại chưa có nhiều bứt phá trong phát triển nông nghiệp do vẫn còn nhiều khó khăn.
Tây Bắc chưa có nhiều bứt phá trong phát triển nông nghiệp do gặp một số khó khăn về hạ tầng, địa hình.
Núi cao hiểm trở, địa bàn dân cư thưa thớt cùng phương thức canh tác nên sản xuất nông nghiệp chưa phát huy được lợi thế, đất đai và các tài nguyên khác đang bị suy thoái.
Đặc biệt trong những năm gần đây, khu vực này chịu nhiều tác động bất lợi của các hiện tượng thời tiết cực đoan như mưa, lũ, khô hạn, sương muối, rét đậm kéo dài do biến đổi khí hậu càng làm trầm trọng thêm những thách thức đối với sản xuất nông nghiệp trong vùng.
Vì thế, muốn phát triển bền vững toàn bộ nền.
Kinh tế của vùng Tây Bắc bao gồm cả vấn đề an ninh lương thực, nguồn nước, nguồn đất, phòng tránh thảm họa và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Thì rất cần phải được tiếp tục nghiên cứu với những cách tiếp cận mới để có cơ chế chính sách liên vùng phù hợp, đem lại hiệu quả cao nhất.
Thời gian qua, chính phủ Australia thông qua tổ chức nghiên cứu nông nghiệp quốc tế đã tăng cường nghiên cứu, hỗ trợ Việt Nam các thiết bị khoa học kỹ thuật, góp phần giảm nghèo và cải thiện thu nhập của nông dân, đặc biệt là vùng Tây Bắc.
Các dự án này đã hướng tới giải quyết các vấn đề an toàn thực phẩm, sản xuất nông nghiệp thích ứng với biến đổi khí hậu, sử dụng ít tài nguyên và bền vững, liên kết thị trường, nâng cao giá trị gia tăng của sản phẩm nông nghiệp.
Trong 25 năm qua, Trung tâm Nghiên cứu Nông nghiệp Quốc tế Australia đã hỗ trợ hợp tác nghiên cứu nông nghiệp với các cơ quan Việt Nam về các lĩnh vực dinh dưỡng cây trồng và quản lý đất đai, chăn nuôi, lâm nghiệp, nông nghiệp kết hợp, kinh tế nông nghiệp và chính sách nông nghiệp.
Trong 10 năm qua, chúng tôi cũng đã có nhiều hoạt động nghiên cứu và đầu tư hơn 22,5 triệu đô la Úc cho nông nghiệp ở vùng Tây Bắc Việt Nam.
Tại hội thảo, các chuyên gia trong và ngoài nước đã trao đổi thảo luận để đưa ra những biện pháp chính sách phù hợp, qua đó tạo điều kiện cho nông nghiệp vùng Tây Bắc phát triển hiệu quả và bền vững.
Cùng với đó, chính phủ Việt Nam sẽ tạo mọi điều kiện để các doanh nghiệp, tổ chức Úc hỗ trợ nghiên cứu và đầu tư cho nông nghiệp vùng Tây Bắc.